Công an huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị vừa phát hiện tại số nhà 51 đường Thạnh Hãn.
Khóm Tân Kim, thị trấn Lao Bảo, huyện Hướng Hóa có hơn 8 tấn đường kính trắng Thái Lan nhập lậu.
Tập kết tại đây, trị giá hơn 90 triệu đồng.
Toàn bộ số hàng lậu được xác định là của bà Lê Thị Ánh Tuyết, 35 tuổi.
Trú tại khóm Tân Kim, thị trấn Lao Bảo.
Qua kiểm tra, bà Tuyết không xuất trình được giấy tờ hợp lệ chứng minh nguồn gốc số đường kính trắng trên.
Theo khai nhận của bà Tuyết, 8 tấn đường kính trắng Thái Lan này được mua tại tỉnh Sa Văn Na Khệt, Lào.
Rồi vận chuyển qua đường tiểu ngạch tập kết tại thị trấn Lao Bảo.
Sau đó đưa về thành phố Đông Hà để tiêu thụ.